Những ngày qua do nắng nóng kéo dài nên độ mặn trên địa bàn tỉnh Hậu Giang đã tăng nhanh, cùng với đó lượng nước từ thượng nguồn đổ về sụt giảm kéo theo mực nước trong các kênh xuống thấp, tạo điều kiện cho nước mặn lấn sâu vào nội đồng.
Theo kết quả đo mặn của ngành chức năng tại huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang, độ mặn ở kênh 10 thước đã ở mức 15 phần nghìn, cống Hóc Bó là 9,1 phần nghìn, cống Ba Cô 9,8 phần nghìn.
Trên địa bàn thành phố Vị Thanh, độ mặn ở kênh Lầu là 14,7 phần nghìn, kênh 5 là 7 phần nghìn. Trước tình.
Trạng độ mặn đang tăng trở lại, ngành chức năng tỉnh Hậu Giang khuyến cáo các địa phương và người dân cần chủ động thực hiện tốt những biện pháp phòng chống theo kế hoạch.
Phải kiểm tra độ mặn trước khi sử dụng nguồn nước cho sản xuất và sinh hoạt.